Thượng tá Nguyễn Công Khôi, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái phép, khởi tố bị can Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, sinh năm 1993, trú tại xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội tổ chức đánh bạc và ra lệnh bắt tạm giam các bị cáo trong vụ án.
Và các bị can bị khởi tố về tội đánh bạc trái phép gồm có Nguyễn Văn Quang sinh năm 1987 và Nguyễn Hữu Hội sinh năm 1989 cùng trú tại thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, Ngô Lương An sinh năm 1985 và Trịnh Hữu Quý sinh năm 1992 cùng trú tại huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.